Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký phê chuẩn khái niệm chính sách đối ngoại Nga mới.
Cung cấp một góc nhìn tổng thể về những ưu tiên chiến lược đối ngoại của nước Nga.
Tài liệu dài 42 trang đưa ra những thay đổi đối với quan điểm của Nga về thế giới.
Đặc biệt là mối quan hệ ngày càng đối đầu với phương Tây.
Học thuyết chính sách đối ngoại cập nhật của Nga.
Coi chính sách hung hăng chống Nga của Mỹ và các đồng minh là rủi ro lớn đối với an ninh của Nga.
Tài liệu khẳng định phương Tây từ chối công nhận thực tế của một thế giới đa cực.
Và hướng tới mục tiêu loại bỏ cạnh tranh quân sự và kinh tế.
Cũng như trấn áp những người bất đồng chính kiến.
Để đối phó, Moscow kêu gọi tăng cường hợp tác giữa tất cả các quốc gia đang đối mặt với áp lực nước ngoài.
Mặc dù vậy, học thuyết mới vẫn duy trì quan điểm.
Moscow không coi Mỹ và các đồng minh là đối thủ.
Mặc dù nhận ra mối đe dọa do chính sách của họ gây ra.
Moscow hy vọng rằng các quốc gia phương Tây sẽ nhận ra rằng.
Chính sách thù địch đối đầu không có tương lai.
Và cuối cùng sẽ phải nối lại sự hợp tác thực chất với Nga trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau.
Bên cạnh đó, trong học thuyết mới, Nga cũng kêu gọi hợp tác toàn cầu.
Nhằm mở ra những triển vọng kinh tế mới.
Tổng thống Putin đã giải thích yêu cầu sửa đổi học thuyết chính sách đối ngoại.
Là do những thay đổi mạnh mẽ trong bối cảnh quốc tế.
Bao gồm cả điều mà Moscow mô tả là cuộc chiến hỗn hợp đang diễn ra.
Do phương Tây tiến hành chống lại Nga vì các hành động của nước này ở Ukraine.
Lần gần đây nhất, Nga sửa đổi khái niệm chính sách đối ngoại là vào năm 2000.